Từ đầu tháng 10 đến nay, trên địa bàn xã Duy Nghĩa, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Đã xuất hiện một ca dương tính bệnh bạch hầu và hai trường hợp nghi mắc bệnh bạch hầu.
Ngay sau khi phát hiện, ngành y tế tỉnh Quảng Nam đã cử lực lượng y bác sĩ đến kiểm tra.
Lấy mẫu xét nghiệm và triển khai các biện pháp phòng chống không để bệnh lây lan ra diện rộng.
Tính đến ngày 19 tháng 10, tại xã Duy Nghĩa, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Tiếp tục phát hiện hai trường hợp nghi bị mắc bệnh bạch hầu.
Phải đưa ra thành phố Đà Nẵng điều trị làm nhiều người lo lắng.
Trước đó vào giữa tháng 10 năm 2019, một học sinh lớp 8 của trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Trỗi.
Trên địa bàn xã được phát hiện dương tính với bệnh bạch hầu.
Phải điều trị cách ly tại Bệnh viện Phụ sản Nhi thành phố Đà Nẵng.
Người dân ở đây trong vùng nhiễm cái dịch bạch hầu này thì mình cũng rất là hoang mang, rất là lo sợ.
Khi được là xuống đây là được khám và được tiêm cái mũi bạch hầu này thì tôi rất mừng.
Tại vì là đã được tiêm ngừa thì nói chung là.
Dịch là cũng đỡ tới tay mình hơn.
Trước tình hình này, các cơ quan y tế tại địa phương đã tổ chức tiêm vaccine.
Cho hơn 1.360 người dân ở khu vực phát hiện bệnh.
Đặc biệt, để ngăn chặn bệnh bạch hầu bùng phát.
Ngoài việc cho uống thuốc dự phòng đối với những người trong vùng dịch.
Trong hai ngày 24 và 25 tháng 10, Sở Y tế tỉnh Quảng Nam phối hợp với chính quyền địa phương.
Triển khai tiêm vaccine TD cho hơn 11.500 đối tượng từ 5 đến 40 tuổi.
Ở xã Duy Nghĩa và xã Duy Hải.
Ngay từ đầu.
Triển khai chích ngừa vaccine cho học sinh cấp 2 và hai trường của cấp 1.
Tại xã Duy Nghĩa và cho uống thuốc dự phòng học sinh tại xã Duy Nghĩa.
Đến bây giờ là tiếp tục triển khai tiêm vaccine phòng cho toàn dân.
Từ 15 tuổi đến dưới 40 tuổi.
Trong thời gian 10 ngày qua là Sở Y tế.
Rồi trung tâm y tế sẽ đầu tư như là mua tờ lực.
Nguồn lực của nội dung.
Thực hiện cái nội dung này.
Tuyên truyền cho bà con.
Cũng như trong giáo viên và học sinh.
Về những nội dung liên quan đến bệnh bạch hầu.
Đồng thời những cái triệu chứng liên quan đến bệnh.
Như là có sốt, mệt mỏi, đau họng.
Có cảm giác đau họng.
Tất cả những khi mà có những trường hợp đó.
Đều phải đến với trạm y tế.
Để được nhân viên y tế lấy mẫu xét nghiệm.
Và có hướng xử lý tiếp.
Theo kế hoạch, sau đợt tiêm phòng lần này.
Sở Y tế sẽ phối hợp với chính quyền địa phương.
Tổ chức triển khai hai đợt tiêm phòng vaccine td nữa.
Vào tháng 12 năm 2019.
Và tháng 6 năm hai nghìn.
Cho 45.900 đối tượng nằm trong khu vực có dịch.
Tại xã Duy Nghĩa và Duy Hải.
Đồng thời sẽ tổ chức tiêm vaccine DPT.
Cho gần 1.300 trẻ em.
Từ 1 đến 4 tuổi ở hai xã này.